Ước tính số người từ vùng dịch Đà Nẵng trở về Hà Nội lên tới 100.000 người.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua, việc tuân thủ cách ly chưa chặt chẽ.
Trước tình hình này, tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 sáng nay.
Hà Nội yêu cầu những người từ Đà Nẵng trở về phải nghiêm túc thực hiện cách ly tại nhà.
Chờ lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Từ ngày hôm nay ngày 8 tháng 8, Hà Nội tiến hành xét nghiệm PCR cho khoảng 75.000 người.
Về từ Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7.
Tại cuộc họp, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết hiện đã có 6 quận huyện.
Của thành phố ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Vì vậy, việc khoanh vùng, dập dịch và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm phải được tiến hành khẩn trương.
Phấn đấu hoàn thành trong một tuần.
Liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu tiến hành xét nghiệm PCR.
Cho toàn bộ thí sinh về từ Đà Nẵng ngay trong chiều ngày 8 tháng 8.
Dù có kết quả âm tính thì vẫn sẽ được bố trí phòng thi riêng.
Toàn bộ giáo viên về từ Đà Nẵng và những người liên quan đến F1, F2 sẽ không tham gia coi thi.